Chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Vâng, và để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão, ngày 7 tháng 11, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai ban hành văn bản số 495 VPTT gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành ven.
Biển từ Đà Nẵng đến Bình Thuận. Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Theo dõi cập nhật diễn biến áp thấp nhiệt đới qua các bản tin của cơ quan dự báo và các phương tiện thông tin đại chúng.
Thông báo kịp thời cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết diễn biến, vị trí, hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm. Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền.
Các tỉnh, thành phố ven biển từ Đà Nẵng đến Bình Thuận tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vâng, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia thì lũ trên các sông ở Quảng Nam đang xuống.
Nhưng vẫn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra sạt lở đất ở vùng núi, đặc biệt là tại các huyện Đông Giang, Nam Giang, Tây Giang, Phước Sơn, Tiên Phước, Nam Trà My, Bắc Trà My, Hiệp Đức, Nông Sơn.
Tình trạng ngập lụt vùng trũng thấp ven sông các khu đô thị vẫn còn tiếp diễn, đặc biệt là tại các huyện Đại Lộc, Duy Xuyên, Điện Bàn, thành phố Hội An.
Theo hướng dẫn của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, lũ quét thường xảy ra bất ngờ tại các sông suối khu vực miền núi. Nước lên
Lũ lên nhanh và cũng xuống nhanh, có sức tàn phá lớn, thường đi kèm với sạt lở đất đá.
Người dân cần cảnh giác trước các dấu hiệu xuất hiện lũ quét như là mưa lớn nhiều ngày ở vùng thượng lưu, nước sông hoặc suối chuyển màu đục, có tiếng động bất thường của đất đá hoặc âm thanh lạ trong lòng đất.
Khi thấy các dấu hiệu trên, người dân cần phải nhanh chóng di chuyển ra khỏi khu vực có thể xảy ra lũ quét đến nơi có vị trí cao hơn, sẵn sàng sơ tán theo hướng dẫn của chính quyền, an toàn tính mạng là quan trọng nhất.
Trong khó khăn hoạn nạn vì thiên tai sạt lở núi những ngày qua tại huyện vùng cao Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam, nơi xảy ra nhiều vụ sạt lở đất kinh hoàng, đau thương, câu chuyện tương thân tương ái của bà con dân tộc thiểu số vùng cao nơi đây được thể hiện ấm tình người.
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự được thực hiện tại xã Trà Vân, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đây là những gì còn sót lại của nóc ông Sinh ở thôn 1 xã Trà Vân, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Lũ dữ, sạt lở đất.
Đã làm 8 người chết, 12 người bị thương.
Một tuần sau sự cố sạt lở kinh hoàng, cuộc sống của bà con đã dần vượt qua khó khăn.
Cho dù đường giao thông bị chia cắt, lương thực, thực phẩm không thể chuyển lên, song kho thóc của làng rồi những vườn rau tập thể của làng đã và đang đảm bảo cái ăn cho bà con.
Một cao tốc cũng nhiều vì là một cao tốc tính ra cũng để được mấy máy bao 50 hoặc 70 chuyển cho bà con nông sinh để qua cái cơn bão.
Phong tục của người Ca Dong.
Là rất ít khi mở kho thóc, không đón tiếp người có người thân chết xấu. Song trước những hậu quả nặng nề của thiên tai, lũ dữ, sạt lở đất.
Thì những già làng uy tín nhất như ông Hồ Văn Xuân đã không còn kiêng cữ.
Bởi chung quanh ông là bà con, là dòng tộc, là hàng xóm, sống chết có nhau.
Trên kia là sắp hết 6 nhà, anh em cũng nhờ xuống đây dù nhà nhỏ, nhà hẹp hòi, nuôi cho bà con trong thời gian này, dù nhà chặt chối.
Cho cơm ăn, gạo ăn, son nồi.
Bao đời nay, đồng bào dân tộc thiểu số ở Quảng Nam luôn đoàn kết một lòng, cùng nhau vượt qua khó khăn.
Song trước những gì thiên tai tàn phá quá nặng nề thì ngoài tinh thần vượt khó của người dân cũng cần lắm sự trợ giúp từ Trung ương và tỉnh Quảng Nam.
Tính sơ bộ thì huyện Nam Trà My hiện nay thiệt hại là 170 tỷ.
Thì bây giờ nguồn ngân sách nhà nước có hạn, do đó mà bây giờ chúng tôi cũng mong muốn.
Những nhà hảo tâm, những tổ chức cá nhân có cái lòng hảo tâm đến ủng hộ cho chính quyền của huyện và cũng như của người dân.
Để làm sao đó mà chúng tôi làm lại tất cả các nhà mà đã sập hoàn toàn của người dân.
Phải mất hơn một tuần, chúng tôi mới tiếp cận được hiện trường sạt lở đất ở nóc ông Sinh, xã Trà Vân.
Song điều mà ai cũng ngạc nhiên là dù trải qua đau thương mất mát.
Thì chính những kho thóc bản làng đại diện cho tình đoàn kết cộng đồng, bước đầu đã giúp cho bà con Cao Dong vượt qua khó khăn.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự vừa cập nhật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt giữ Hồ Văn Đinh sinh năm 1974, quê tỉnh Vĩnh Long.
Hoàn tất hồ sơ bàn giao cho công an quận Thủ Đức xử lý về hành vi giết người.
Cướp tài sản.
Linh là đối tượng gây ra vụ sát hại một người phụ nữ quê quán tại tỉnh Lào Cai.
Tại nhà nghỉ trên đường số 1 khu tái định cư Bình Chiểu, phường Bình Chiểu, quận Thủ Đức vào ngày 29 tháng 10 vừa qua.
Theo điều tra ban đầu, Linh gọi điện cho người phụ nữ trên để mua dâm và hẹn vào nhà nghỉ.
Linh điều khiển xe máy không biển số tìm đến trước, một lúc sau thì người phụ nữ đã đến nhà nghỉ.
Sau khi mua dâm, Linh đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Linh đã khống chế nạn nhân, tuy nhiên nạn nhân phản kháng.
Nên Linh dùng cây sắt có một móc khóa và dây điện sát hại nạn nhân, cướp túi xách rồi trả phòng bỏ đi.
Ra khỏi nhà nghỉ, Linh lục túi xách lấy đi hai điện thoại di động cùng một số tiền.
Sau đó ném túi xách tại hiện trường.
Sau khi hay thông tin của mình bị phát hiện, Linh đã chạy xe về Bình Dương để trốn.
Tiếp nhận thông tin về vụ giết người cướp tài sản.
Công an quận Thủ Đức phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm.
Khoanh vùng đối tượng và tổ chức truy xét bắt giữ Linh.
Công an huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang vừa tạm giam đối tượng Võ Văn Hết.
Trú tại xã Gia Thuận, huyện Gò Công Đông về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 20 tháng 10, Hết tổ chức uống rượu tại nhà cùng với ba người bạn.
Trong lúc uống rượu, Hết và ông Trần Ngọc Phụng cư trú cùng địa phương đã xảy ra mâu thuẫn và đánh nhau.
Hết đánh ông Phụng ngã đập đầu xuống nền gạch bất tỉnh và sau đó tử vong trước khi nhập viện.
Công an thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Đặng Xuân Kỳ sinh năm 1993.
Trú tại xã Xuân Tường, huyện Thanh Chương của tỉnh Nghệ An về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng đã thực hiện 6 vụ trộm lấy 20 bánh xe ô tô các loại trị giá khoảng 200 triệu đồng.
Trên địa bàn thành phố Vinh và thị xã Cửa Lò gây xôn xao dư luận trên địa bàn tỉnh Nghệ An trong thời gian vừa qua.
Khám xét chỗ ở của đối tượng tại huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An, lực lượng chức năng đã thu giữ 6 bánh xe ô tô các loại.
Được Kỳ giấu trong ngôi nhà hoang của gia đình.
Quá trình phạm tội, Kỳ sử dụng chính xe ô tô nhãn hiệu Spander của mình là phương tiện phạm tội để gây án.
Kỳ sử dụng kích thủy lực, tuyếp sắt, đầu vặn để tháo bánh ô tô.
Trung bình tháo trộm từ 1 đến 4 bánh ô tô rồi lên mạng tìm cách tiêu thụ tại các tỉnh thành phố ở khu vực phía Bắc và phía Nam.
Đến thời điểm bị bắt giữ, Kỳ đã tiêu thụ được 14 bánh xe ô tô.
Công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An đang tiến hành các biện pháp để thu giữ số bánh xe ô tô nói trên và tiếp tục điều tra giải quyết vụ án.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà và lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại khu đất trống thuộc xã An Ngãi Trung, huyện Ba Chi.
Vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre phối hợp với công an xã Ngãi Trung, huyện Ba Chi bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt giữ.
Được 25 đối tượng, tạm giữ 3 con gà, 41 xe mô tô, 20 điện thoại di động tạm giữ trên chiếu bạc.
Và trên người các đối tượng số tiền hơn 140 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định pháp luật.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt xử lý 4 đối tượng hoạt động tín dụng đen cho vay với lãi suất cao.
Đối tượng đều đến từ các tỉnh thành phía Bắc vào thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk để hoạt động tín dụng đen cho vay nặng lãi. Chúng in các tờ rơi quảng cáo có ghi số điện thoại và giải trên nhiều tuyến đường của địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.

Tổng số tiền giao dịch cho vay nặng lãi của các đối tượng này với người vay nợ là khoảng trên 3 tỷ đồng.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm an ninh trật tự, năm 2015, Công an phường Phước Tiến, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Đã tham mưu xây dựng mô hình camera giám sát an ninh trên địa bàn phường.
Và qua gần 5 năm xây dựng và duy trì hoạt động, mô hình camera giám sát an ninh đã trở thành một trợ thủ đắc lực.
Giúp cho lực lượng công an phường Phước Tiến kịp thời phát hiện và xử lý có hiệu quả.
Tuyến đường Lê Đại Hành được chọn để lắp thí điểm với 8 mắt camera.
Đến nay hệ thống camera giám sát an ninh trên địa bàn phường Phước Tiến đã tăng lên 105 mắt.
Trong đó 32 mắt do nhân dân và doanh nghiệp đóng góp với tổng kinh phí hơn 244 triệu đồng.
Từ khi có camera, các vi phạm về an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Lấn chiếm lòng lề đường, xả rác không đúng quy định đều được kịp thời phát hiện và xử lý.
Nhờ hệ thống camera, văn minh đô thị cũng được giữ gìn và duy trì tốt hơn.
Và cũng nhờ camera mà có những vụ mâu thuẫn.
Nghi ngờ nhau giữa các hộ dân lân cận được hòa giải kịp thời.
Cái đường này á, có nhiều gia đình ban đêm người ta để xe ngoài đường đó.
Thì sáng ra không biết làm sao xe mình bóp, bị phá, hả? Thậm chí bị mất cái gương hay là cái lốp xe vân vân.
Nhưng lại trích xuất camera thì lại biết vì sao nó như vậy.
Thì công an cũng nhanh chóng vào trình báo công an là công an phường nhanh chóng có mặt và giải quyết rõ ràng liền.
Điều đó thì rất là mừng.
Phải nói rằng hiệu quả từ hệ thống.
Camera giám sát an ninh đã cung cấp nhiều thông tin có giá trị phục vụ cho công tác điều tra.
Truy xét đối tượng, các hình ảnh, thông tin cũng như là đặc điểm các phương tiện.
Các vụ qua về giao thông gây mất an ninh trật tự thì đều được cái hệ thống camera cung cấp đầy đủ.
Cái mô hình camera an ninh này được nhân rộng ra hơn và phát huy được hiệu quả một cách tốt nhất.
Có thể khẳng định, việc áp dụng và nhân rộng mô hình camera giám sát an ninh.
Ở phường Phước Tiến đã thu được nhiều hiệu quả thiết thực, là giải pháp phù hợp để giữ vững an ninh trật tự.
An toàn xã hội, tạo tâm lý yên tâm lao động, sản xuất, kinh doanh trong nhân dân.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn phường ngày một vững mạnh hơn.
Đây là mô hình mà các địa phương nên vận dụng nhân rộng nhằm nâng cao hơn nữa hiệu quả phong trào toàn dân.
bảo vệ an ninh tổ quốc ở địa bàn cơ sở
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và tiếp theo biên tập viên Thế Cương sẽ cập nhật tới quý vị những thông tin đáng chú ý trên các số báo ra trong tuần.
Xin mời anh Thế Cương ạ.
Xin cảm ơn chị Thu Trang.
Thưa quý vị và các bạn, mở đầu bằng một bài viết trên báo Công an Nhân dân.
Thật xúc động với những hình ảnh lực lượng công an, quân đội và những người dân tham gia cứu hộ di tản những người bị mắc kẹt trong mưa lũ, vận chuyển nhu yếu phẩm cho người dân bị cô lập.
Tuy nhiên, ở một khía cạnh khác, có những người luôn lên tiếng trên mạng xã hội kêu gọi dân chủ, nhân quyền thì tuyệt nhiên lại im lặng trước những khó khăn nguy hiểm do lũ lụt đang bủa vây đồng bào miền Trung.
Báo Công an Nhân dân đã đăng tải bài viết với nhan đề Qua gian khó tỏ lòng người trong chuyên mục Phòng chống diễn biến hòa bình để làm rõ các thủ đoạn này.
Bài viết đề cập đến việc truy cập vào những trang Facebook như Nhật ký yêu nước, Việt Tân, các blog tiếng dân hoặc trang Facebook cá nhân của những người tự xưng dân chủ nhân quyền, đại diện cho tiếng nói của người dân như Nguyễn Văn Đài, Lê Dũng Vô Va, Nguyễn Thúy Hạnh.
Chúng ta thấy không có hoặc có rất ít những bài viết về tình hình mưa lũ ở miền Trung.
Ngược lại là những bài chỉ trích chính quyền như thể lũ lụt, thiên tai, thiệt hại là do chính quyền, do chế độ cộng sản.
Họ cố tình lờ đi hoặc quên đi những nỗ lực không chỉ của chính quyền mà còn cả những mất mát hy sinh của lực lượng vũ trang.
Cùng nhân dân cả nước đang đồng lòng dốc sức nhằm giúp đỡ nhân dân miền Trung vượt qua khó khăn thiệt hại vì lũ lụt.
Có thể thấy rằng hành động lợi dụng không gian mạng để thực hiện các hành vi kêu gọi đấu tranh cho dân chủ nhân quyền, để kích động số đối tượng chống đối và người dân thiếu hiểu biết trong nước.
Tập trung đông người gây dối trật tự công cộng là một bước trong chiến lược diễn biến hòa bình hiện nay.
Hãy luôn là người Việt Nam chân chính, biết đâu là đúng, đâu là sai, đồng hành cùng các cấp ủy Đảng, chính quyền và lực lượng công an quân đội.
Giúp đỡ đồng bào miền Trung gặp khó khăn trong mưa bão lũ lụt, cũng như vạch trần bản chất xảo trá của những kẻ giả danh dân chủ nhân quyền.
Còn báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay có bài viết hỗ trợ người dân doanh nghiệp tiếp cận.
Nguồn vốn rẻ, đề cập đến quan điểm xuyên suốt của Ngân hàng Nhà nước là luôn điều hành linh hoạt, đồng bộ các công cụ chính sách tiền tệ.
Góp phần quan trọng thực hiện thành công mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, chia sẻ và tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, tạo tiền đề cho tăng trưởng kinh tế bền vững.
Trong năm 2020, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Ngân hàng Nhà nước đã 3 lần điều chỉnh giảm đồng bộ các mức lãi suất với quy mô cắt giảm tương đối mạnh.
So với các nước trong khu vực, mức giảm lãi suất điều hành của Việt Nam hiện là.
Một trong mức giảm mạnh nhất. Mặt bằng lãi suất có xu hướng giảm, lãi suất cho vay tối đa đối với.
Các lĩnh vực ưu tiên hiện ở mức 4,5% một năm, giảm khoảng 2,5% một năm so với năm 2016.
Việc giảm lãi suất sẽ tạo môi trường chính sách tiền tệ nới lỏng hơn, giúp các tổ chức tín dụng.
Tiếp tục có điều kiện hỗ trợ doanh nghiệp và cá nhân chịu ảnh hưởng của dịch bệnh tiếp cận nguồn.
Vốn rẻ thông qua hạ lãi suất cho vay và giảm bớt gánh nặng tài chính cho doanh nghiệp, từ đó có thể.
Đưa hoạt động sản xuất kinh doanh trở lại, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế song song với kiểm chế lạm phát.
Tạo lập chỗ ở cho người thu nhập thấp, hoàn thiện chính sách để giảm giá nhà. Đây là nhan đề bài viết.
Được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị số ra trong tuần vừa qua. Trong khi chương trình mục tiêu.
Quốc gia về nhà ở xã hội năm
Mới chỉ đạt khoảng 34% so với kế hoạch thì giá nhà ở thương mại thuộc phân khúc trung cấp.
Lại cao hơn khoảng 20 lần so với thu nhập trung bình của người dân tại các đô thị lớn, khiến cho nhóm.
Người thu nhập thấp trung bình ngày càng khó có cơ hội sở hữu nhà. Nhiều chuyên gia cho rằng chính phủ.
Cần giải quyết thực hiện các giải pháp để kéo giảm giá nhà và tăng nguồn cung nhà ở vừa túi tiền.
Cho đông đảo người dân. Thứ trưởng Bộ Xây dựng Lê Quang Hùng cho hay, giá cả trong lĩnh vực bất động sản.
Do thị trường quyết định, đặc biệt là sản phẩm có giá bán từ 30 đến 45 triệu đồng một mét vuông.
Nhằm hạn chế tình trạng tăng giá và tạo điều kiện cho người thu nhập trung bình tại đô thị tạo lập.
Chỗ ở. Bộ Xây dựng đã đề xuất thêm loại nhà ở thương mại giá thấp từ 20 đến 28 triệu đồng một mét vuông.
Cho phép xây dựng nhà ở diện tích dưới 45 m hai, tạo thêm nguồn cung để các hộ gia đình có thể mua được.
Chuyển sang một thông tin về giáo dục, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết năm học 2019-2020.
Giáo dục mầm non thiếu khoảng 45.200 giáo viên. Dù có nhiều ưu tiên chế độ.
Nhưng giáo viên mầm non ở các tỉnh vẫn thiếu trầm trọng. Tình trạng thiếu giáo viên ở nhiều địa phương.
Đã tạo áp lực lớn cho đội ngũ thực hiện nhiệm vụ chăm sóc, giáo dục trẻ. Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục Đào tạo, tỷ lệ giáo viên một lớp ở một số địa phương rất thấp như.
Trà Vinh 1,32, An Giang 1,44, Con Tum 1,30.
Trong khi đó, thông tư số 06 đề ra phải.
Đạt tỷ lệ 2,2. Dù rằng có nhiều chế độ nhưng nhiều ưu tiên cho giáo viên mầm non.
Nhưng đa số giáo viên mầm non đều than phiền với công việc gõ đầu trẻ vì vất vả và lương thấp.
Đó là chưa kể áp lực từ quá nhiều phía như là phụ huynh.
Còn theo bà Nguyễn Thị Ngọc Ái, Phó Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Phú Yên.
Nguyên nhân thiếu giáo viên mầm non ở tỉnh này là do không có biên chế.
Hợp đồng cũng không có nên tuyển dụng gặp nhiều khó khăn.
Tiếp theo xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Với sự đồng hành của biên tập viên Quang Huy.
Xin mời anh Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Thế Cương, xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu là một số cập nhật về an ninh trật tự.
Trong ngày 7 tháng 11, Công an quận Bình Tân, tp Hcm đang tạm giữ đối tượng Trần Gia Đức.
Sinh năm 1988, ngụ quận Tân Phú để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Đây là nghi can thực hiện vụ cướp điện thoại kéo lê cô gái trên đường.
Gây bức xúc trên mạng xã hội.
Trước đó vào trưa ngày 6 tháng 11, một cô gái đi bộ trên đường số 12.
Phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân và sử dụng điện thoại.
Lúc này Đức chạy xe gắn máy áp sát giật phăng.
Nạn nhân sau đó nắm vào đuôi xe của đối tượng và bị kéo lê hơn 500 mét.
Thời điểm này, một ô tô lưu thông trên đường đã quay lại sự việc từ camera hành trình.
Đoạn clip này nhanh chóng lan truyền trên mạng xã hội Facebook.
Khiến nhiều người bức xúc trước hành động táo tợn của tên cướp.
Vào cuộc truy xét, công an quận Bình Tân đã bắt giữ đối tượng Đức.
Vụ việc đang được công an điều tra làm rõ.
Chưa cần đến Tết nhưng hàng loạt gốc mai vàng của người dân huyện Lấp Vò.
Tỉnh Đồng Tháp đã bị kẻ gian liên tiếp lấy cắp.
Mặc dù tài sản được để trong nhà có rào cao cổng kính, thế nhưng vẫn bị lấy trộm.
Sự manh động và ngày càng liều lĩnh của tội phạm trộm cắp.
Đang trở thành nỗi lo cho bà con ở khu vực này.
Từ ngày mất trộm hai gốc mai, ông Thanh đã tìm mọi cách để chống trộm.
Xích sắt không làm ông yên tâm, ông xin dây sên xe để khóa các gốc mai lại với nhau.
Đồng thời nâng cao cảnh giác, nhất là vào ban đêm.
Vài tháng sau, trộm trở lại khu vực này để lấy hai gốc mai của nhà anh Nguyễn Ái Quốc.
Lần này chúng chọn địa điểm ra tay kể cả nhà có hàng rào kiên cố. Ra mình thấy mắt thì mình ra báo công an vô rồi thì.
Tiếc nhất là trường hợp nhà chị Tuyền vì hai cây mai bị mất.
Vừa có giá trị vật chất, vừa có giá trị kỷ niệm của ông cha để lại.
Vườn mai nhà chị Tuyền có hàng rào kiên cố, khóa cổng cẩn thận.
Trong nhà có người trông coi nhưng trộm vẫn ngang nhiên ra tay.
Cắt cả hàng rào để chuyển mai ra ngoài. Tất cả mọi người ở đây luôn đều cử.
Một người để ở ngủ ở phía trước để canh chừng, chứ để không thôi nữa nó làm nữa thì công tình trồng thiệt là lâu nhưng mà vẫn không có được hưởng thụ được cái phần công cực khổ của mình, vô nó lấy thì nó tiếc cái lắm. Ngoài các biện pháp tăng cường đảm bảo an ninh trật tự của ngành chức năng.
Thì mỗi người dân cũng cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động giữ gìn bảo vệ tài sản của mình.
Khi Tết Nguyên đáng đang đến gần.
Thời gian gần đây, tình trạng sạt lở trên địa bàn ấp Lương Tính.
Xã Mỹ Lương, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang đã làm thiệt hại nhiều tuyến đường giao thông.
Ảnh hưởng đến đời sống kinh tế của người dân.
Trước tình hình trên, các ngành chức năng xã huyện đã tiến hành gia cố.
Khắc phục các đoạn sạt lở xảy ra trên địa bàn.
Hiện nay dọc theo tuyến sông Cái Cối có 9 điểm sạt lở.
Trong đó có 3 điểm sạt lở lớn và 6 điểm sạt lở nhỏ. Đoạn sạt lở dài nhất là 80 m, ăn sâu vào đất liền 7 m, chia cắt hoàn.
Toàn đường giao thông nông thôn, xâm thực vào nhà dân, đã có hai căn nhà phải di dời khẩn cấp. Cỡ 4 giờ rưỡi sáng là cây nó đọt cây nó quằn tròn vậy hết. Cái tự nhiên khoảng chưa được 15 phút đó, nó.
Bắt đầu cái hồi chút xíu, nửa tiếng sau đất đan nó ngã xuống luôn. Bắt đầu dời ẩm cháo nồi đồ đạc đem lại sao hết. Ba bữa sau cái cu be nó lại, giờ nó đẩy đan vô, nó đẩy đan vô vừa xong là bắt đầu cái nó chỗ đó nó còn cái vôi đó.
Đó rồi nó xuống luôn một cái rồi cái đợi là vô một lần nữa là hai lần lên.
Hai thằng là cái như rồi sáng nó cạp từ từ cái mình đem vô.
Rồi mình thông cái hàng ba này cho bà con ta qua lại.
Thì cũng nhờ chính quyền địa phương với ở cấp trên huyện tỉnh.
Cũng giúp đỡ để mình di dời.
Rồi là nếu mà có di dời được thì mình phải thông cái đường cho ngon lành.
Cho bà con ta qua lợi.
Khi sạt lở xảy ra, chính quyền địa phương xã Mỹ Lương.
Đã tiến hành vận động nhân dân gia cố, dời đường vào trong.
Đảm bảo cho bà con đi lại, đồng thời đề xuất kiến nghị ngành chức năng.
Huyện xem xét và nhanh chóng khắc phục.
Đối với những điểm sạt lở thì đã có đề nghị về trên gia cố.
Cái tuyến còn lại thì cố gắng là bây giờ vận động nhân dân.
Chỗ nào mà nó có dấu hiệu sạt lở đó rồi mình vận động nhân dân.
Để mình tạm thời là mình dùng cây để mình.
Sóc để mình bảo vệ trước trước khi nó có sự cố xảy ra.
Trước biến đổi khí hậu và tình hình mưa bão ngày càng phức tạp.
Nguy cơ sạt lở sẽ còn xảy ra.
Vì vậy các ngành chức năng đã và đang khẩn trương khắc phục.
Gia cố lại các tuyến đê bao, đường giao thông bị sạt lở.
Nhằm đảm bảo an toàn cho bà con, tránh thiệt hại cho người dân.
Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, sau hơn một năm kể từ ngày xảy ra hư hỏng.
Tại đường Hồ Chí Minh, đoạn tránh thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Vào chiều ngày 7 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án về hành vi vi phạm các quy định.
Về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng tại dự án đường Hồ Chí Minh.
Đoạn tránh thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai.
Căn cứ kết quả giám định và kết quả điều tra.
Lực lượng chức năng xác định vị trí sụt lún hư hỏng có giá trị thiệt hại hơn 7 tỷ đồng.
Dự án đường Hồ Chí Minh đoạn tránh thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê.
Được thiết kế theo quy mô đường cấp 3 đồng bằng.
Chiều dài hơn 10,8 km với tổng mức đầu tư gần 250 tỷ đồng.
Dự án do Ban Quản lý Dự án 6 Bộ Giao thông Vận tải làm chủ đầu tư.
Và được khởi công từ giữa tháng 5 năm 2018.
Đến đầu tháng 6 năm 2019, tuyến đường được nghiệm thu và đưa vào sử dụng.
Đến khoảng 15 h ngày 3 tháng 9 đã xảy ra hiện tượng lún nứt nền mặt đường.
Đoạn tuyến km 10 200 linh, km 10 350 thuộc dự án đường Hồ Chí Minh đoạn tránh thị trấn Chư Sê.
Sự cố nằm trên địa phận xã Iapo, huyện Chư Sê với phạm vi chiều dài L bằng 150 m.
Vết nứt rộng nhất khoảng 20.
cm. Nguyên nhân sự cố được cơ quan chức năng xác định chủ yếu là do hai lớp đất yếu.
Trạng thái dẻo mềm đến dẻo chảy nằm phía dưới lớp vỏ cứng.
Phân bố rộng khắp khu vực xảy ra sự cố và xuất hiện nước ngầm.
Chưa phát hiện được xử lý để xử lý triệt đề trong quá trình chuẩn bị và thực hiện dự án.
Gây mất ổn định công trình.
Vâng, thưa quý vị, cùng với việc đầu tư xây mới cầu đường.
Những năm qua, Hà Nội đã tiến hành xén hàng loạt dải phân cách giữa để mở rộng đường.
Giảm ủn tắc giao thông.
Nhưng chỉ sau một thời gian ngắn thì rất nhiều tuyến đường trong số đó tắc vẫn hoàn tắc.
Thế nhưng các dự án xén giải phân cách thì vẫn chưa dừng lại.
Sau gần 2 năm, đoạn vành đai 3 đi xuống Khuất Duy Tiến, Nguyễn Trãi luôn trong tình trạng ùn tắc như thế này vào giờ cao điểm. Chính tại khu vực xén dải phân cách đã tạo thành một nút thắt cổ chai.

Nhưng mà rõ ràng là một thành phố như thế là nó sẽ bị phá vỡ về những các cái mô hình tính toán.
Trong việc giao thông với các phương tiện khác nhau.
Kể cả phương tiện giao thông động cũng như giao thông tĩnh.
Vì khoảng giãn cách nó có cái vai trò, có cái chức năng của nó.
Chứ không phải nó sinh ra để mà lúc nào cần là vào xén.
Khi thông xe nút Linh Đàm thì giao thông tại khu vực cầu Rộng lại trở nên ngột ngạt.
Rồi để giải tỏa ách tắc, phương pháp chủ đạo vẫn là đề xuất xén dải phân cách.
Theo các chuyên gia giao thông.
Giải pháp lặp đi lặp lại này cũng chỉ dành sự ưu tiên cho phương tiện xe cá nhân.
Còn giao thông công cộng thì vẫn bị ngó lơ.
Dù một loạt chủ trương phát triển hoành tráng nhưng vẫn chưa thực hiện được.
Ưu tiên giao thông công cộng thì có nghĩa là phải hạn chế giao thông cá nhân.
Đây chúng ta là cứ thấy là giao thông công cộng không phát triển.
Thì ta lại cải thiện cho giao thông cá nhân.
Thế nên là chúng ta lại làm cho nên vấn đề giao thông cá nhân làm rối loạn lên giao thông nhiều hơn.
Và những khả năng phát triển giao thông công cộng ngày càng ít hơn.
Đã đến lúc chúng ta phải nhìn nhận lại tổng thể cái phát triển giao thông.
Không phải mỗi một lúc nhìn cái dải phân cách này.
Chúng ta phải nhìn lại cái sai lầm của chúng ta trong quá khứ.
Nhìn lại cái sản phẩm tổng thể của chúng ta.
Đấy là chúng ta sẽ dành cái không gian đô thị để cho giao thông đa phương tiện như thế nào.
Cho giao thông công cộng thế nào.
Cho giao thông mà có các loại hình khác nhau chứ không chỉ là ô tô riêng.
Khu vực phố Nguyễn Tuân vào giờ cao điểm.
Đây chính là hệ lụy của việc xây dựng ồ ạt trung cư cao tầng.
Đó mới chính là nguyên nhân.
Chứ dù có bỏ cả dải phân cách giữa cũng không thể giải quyết được bài toán ùn tắc.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc xử lý công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Tại số 8B phố Lê Trực thuộc phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội vừa ký ban hành báo cáo giải trình với Thủ tướng Chính phủ.
Kết quả xử lý khắc phục vi phạm.
Báo cáo của thành phố Hà Nội tập trung vào làm rõ quá trình sai phạm.
Cũng như việc xử lý.
Kỷ luật tổ chức cá nhân để xảy ra sai phạm và tiến trình tháo dỡ.
Phá dỡ công trình 8B Lê Trực từ năm 2015 đến nay.
Giai đoạn 1 thực hiện vào năm 2016 đã tháo dỡ phần tum thang và tầng 19.
Giai đoạn 2 năm 2020, việc tháo dỡ toàn bộ phần tường xây vách ngăn cửa thiết bị tầng.
Hoàn thành khối lượng cắt sàn tầng 18 với diện tích 1.268 m hai.
Cắt xong 256,35 mét dài ngầm, cắt xong 4 trên 14 cột.
Toàn bộ tấm sàn cột dầm.
Sau khi cắt đã được hạ xuống, xếp gọn dưới chân công trình và hoàn trả mặt bằng.
Đường Trần Phú để phục vụ giao thông. Trong quá trình tháo dỡ đã đảm bảo an toàn về người.
Về hướng xử lý công trình thời gian tới.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo cho phép giữ lại kết cấu cột dầm.
Kết cấu lõi thang và dầm treo tầng 18, dầm cột vách tường, xây lồng ô cầu thang bộ.
Các sở ngành, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình tiếp tục giám sát chặt chẽ công trình.
Hướng dẫn chủ đầu tư thực hiện nghĩa vụ tài chính với nhà nước.
Đảm bảo an toàn cho công trình và công trình xung quanh, đảm bảo mỹ quan kiến trúc đô thị.
Ủy ban nhân dân thành phố sẽ tiếp tục chỉ đạo đôn đốc các sở ngành, Ủy ban nhân dân quận Ba Đình.
Thực hiện nghiêm túc, đồng thời tổ chức rút kinh nghiệm sâu sắc trong công tác quản lý.
Không để xảy ra các trường hợp vi phạm tương tự trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội sẽ phê duyệt phương án cưỡng chế bàn giao mặt bằng ô trôn lấp.
Để thi công khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn trước ngày 30 tháng 11 tới đây.
Đây là thông tin vừa được Sở Xây dựng tp Hà Nội đưa ra.
Theo Sở Xây dựng, Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn đang thực hiện tập trung giải quyết các kiến nghị của người dân.
Đồng thời tuyên truyền vận động người dân tự giác phối hợp giải phóng mặt bằng.
Ngày 6 tháng 11, Ubnd huyện Sóc Sơn cũng đã phê duyệt phương án cưỡng chế.
Thực hiện bàn giao mặt bằng để thi công ô trôn lấp trước ngày 30 tháng một.
Thanh tra thành phố cũng sẽ hoàn thành các kết luận thanh tra khiếu nại liên quan đến dự án.
Đồng thời đề xuất giải quyết vướng mắc trong tháng 11 này.
Đối với việc ngăn chặn nguy cơ chặn xe chở rác vào khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn.
Công an tp Hà Nội tiếp tục chủ trì cùng ubnd huyện Sóc Sơn.
Ubnd các xã Hồng Kỳ, Nam Sơn, Bắc Sơn thường xuyên duy trì lực lượng ứng trực.
Đảm bảo thông suốt việc tiếp nhận xử lý rác thải tại khu liên hợp xử lý chất thải Nam Sơn.